Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh phải liên kết tốt với các địa phương trong vùng để giải tỏa các điểm nghẽn về áp lực dân cư, nhà ở, giao thông.
Và cuối cùng, thành phố Hồ Chí Minh không nhất thiết phải trở thành siêu đô thị 15 đến 20 triệu dân trong những năm tới, mà nên liên kết vùng, phát triển các đô thị xung quanh.
Nếu thành phố Hồ Chí Minh liên kết vùng tốt thì Bình Dương, Đồng Nai đang hỗ trợ rất tốt, bởi nhà ở xã hội ở các nơi này rất nhiều mà không bán được.
Thủ Đức không chỉ có mối quan hệ về hành chính mà còn là đặc thù phát triển của thành phố.
Nếu không kết nối ưu điểm của các quận này thì các ý tưởng khởi nghiệp sẽ không ra được thị trường, gây lãng phí chất xám và giá trị công sản cũng không được sử dụng tối đa.
Ý tưởng xây dựng một khu đô thị khoa học công nghệ ở phía đông đó thì có cách đây 15 năm rồi, gần 20 năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung sự tương đồng với Hàn Quốc để thu hút đầu tư vào phát triển đô thị thông minh, bởi Hàn Quốc đã xây dựng những thành phố thông minh hàng đầu thế giới.
Có những tập đoàn công nghệ mạnh và các trung tâm nghiên cứu tầm cỡ. Mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc là mấu chốt để kết nối hai quốc gia, doanh nghiệp hai nước.
Theo các chuyên gia quy hoạch, khu đông có những lợi thế sẵn và ngày càng phát triển hơn.
Quận 9 hiện có khu công nghệ cao lớn thứ nhì cả nước.
Với hơn 700 hectare, 35.000 lao động, 6 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư. Quận Thủ Đức có 12 trường đại học, trung tâm đại học quốc gia sáng tạo nhất cả nước.
Hai quận này tạo nên hai cực công nghệ và trí tuệ cao, kết hợp với trung tâm hành chính ở quận 2 sẽ trở thành khu đô thị thông minh tương tác cao.
Đây cũng sẽ là trung tâm để các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Ở quận 2 có khu đô thị Thủ Thiêm, cung cấp hạ tầng cơ sở, tiện ích cho rất nhiều chức năng khác nhau.
Nơi đây sẽ có cơ sở hạ tầng chính cho trung tâm tài chính quốc tế của thành phố, là một trong những nơi đáng sống nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tương lai, thành phố sẽ tiếp tục bổ sung nguồn nhân lực, ý tưởng cũng như tài chính vào khu vực này để xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Về mô hình hành chính công, thành phố sẽ xây dựng một chính quyền điện tử trong tương lai.
Chính quyền tại đô thị sáng tạo phải là một chính quyền mẫu với mọi giao dịch đều thực hiện điện tử, đảm bảo tính minh bạch, hạn chế tối đa được việc tiếp xúc giữa cán bộ với doanh nghiệp.
Hiện xa lộ Hà Nội, đường Phạm Văn Đồng, đường Vành Đai 2, quốc lộ 13, quốc lộ 1K đã và đang đầu tư, nâng cấp tạo thuận lợi kết nối trong và ngoài khu vực.
Ngoài ra, khu vực này thuộc hành lang phát triển chính của thành phố và nằm trong các chương trình đột phá sẽ được đầu tư nhiều hơn so với các quận huyện khác.

Quan trọng. Các chuyên gia cũng nhận định, khu đông thành phố Hồ Chí Minh đang còn vướng nhiều khó khăn trong việc triển khai như quỹ đất nhiều nhưng lại tập trung rải rác, nhiều dự án đã có chủ đầu tư. Giá đất tại quận 2, quận 9, Thủ Đức tăng cao với hiện trạng phân lô, bán nền, thậm chí là giá ảo.
Hệ thống giao thông công cộng còn hạn chế và hơn 85% người dân sử dụng phương tiện cá nhân.
Từ năm 2005, tôi thiết lập nhà máy ở Bình Dương trước khi Việt Nam vào WTO.
Trong 14 năm, tôi thấy sự biến đổi rất lớn ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
And innovation can be inculcated, encouraged, and celebrated while barriers to organizational growth are minimized or eliminated. Môi trường đã thân thiện, dễ dàng hơn để có thể làm ăn, nhưng chính quyền vẫn phải tiếp tục cải cách để môi trường làm ăn tốt hơn, thúc đẩy hơn nữa sự sáng tạo, phát triển vốn con người tài năng.
Tôi dám chắc nếu khu đông của thành phố Hồ Chí Minh được xây dựng thành một đô thị sáng tạo thì nhiều nhà đầu tư đều đồng ý có thể tham gia nhiều hơn vào chuỗi sáng tạo.
Nhưng bên cạnh đó, chính phủ phải đầu tư nhiều hơn về vốn con người, làm cho các trường đại học chủ động hơn trong việc triển khai các chương trình có khả năng thay đổi nền kinh tế.
Hiện nghị quyết 54 của Chính phủ là chìa khóa để phát huy những điểm đặc thù của thành phố, cho địa phương tự chi ngân sách, đáp ứng phục vụ người dân tốt hơn.
Song song với đó, Quốc hội cũng tạo cơ chế cho thành phố vay vốn bằng ngân sách để đầu tư hạ tầng giao thông, đáp ứng nhu cầu đi lại, miễn không ảnh hưởng ngân sách quốc gia.
Đồng thời thu nhập cho cán bộ sẽ được tăng nếu có năng suất hiệu quả cao.
Một giải pháp quan trọng là thành phố sẽ huy động lực lượng tư vấn trong nước và ngoài nước để thiết kế một khu đô thị sáng tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh tích hợp các quận 9 khu công nghệ cao, quận 2 khu đô thị mới với trung tâm tài chính Thủ Thiêm, quận Thủ Đức 12 trường đại học với trên 12.000 tiến sĩ, giảng viên và 70.000 sinh viên.
Khu đô thị sáng tạo với dân số gần 1 triệu người sẽ làm hạt nhân để thành phố triển khai cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tôi nghĩ việc thiết lập mối quan hệ đối tác rất quan trọng, đặc biệt là mối quan hệ giữa người ban hành chính sách với nhà khoa học, doanh nhân và cộng đồng.
Có thể khẳng định mối quan hệ hợp tác là yếu tố quan trọng căn bản để chiến lược này thành công.
Sự kết hợp giữa người làm chính sách và doanh nghiệp chính là cách để mang đến một cái nhìn tổng quan nhất. But on the other hand, digital technologies can also open up new opportunities for employment that would otherwise not
Theo Bí thư Nguyễn Thiện Nhân, những năm tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy nhanh xây dựng và hoàn thành các dự án hạ tầng giao thông trọng điểm.
Giải quyết ùn tắc và dần khép kín hệ thống hạ tầng giao thông đô thị trên địa bàn.
Tăng tốc và xóa bỏ các quy định, chính sách gây cản trở sự đổi mới.
Tham khảo đề xuất của khu vực tư nhân trong việc hoạch định và triển khai các chính sách liên quan đến khu đô thị sáng tạo.
Cải thiện việc quản lý các quỹ tài trợ cho các dự án nghiên cứu khoa học. Acting. Physically.
Xem xét bổ sung vào chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực một giải pháp. How to build the right infrastructure.
Hoặc chương trình nhánh là gắn kết giữa các trường đại học, viện nghiên cứu với doanh nghiệp. Cái đề án về phát triển thành phố Hồ Chí.
Trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế. Thì tôi cũng xin nói lại với quý vị là trung tâm tài chính của quốc gia đặt tại thành phố Hồ Chí Minh chứ không phải là trung tâm tài chính của thành phố Hồ Chí Minh. Trung tâm tài chính của quốc gia đặt tại thành phố Hồ Chí Minh là nó mang cái tầm cỡ khu vực và quốc tế. Bởi vì trong một cái nền kinh tế của quốc gia thì tài chính và tiền tệ như những mạch máu, chúng ta không thể đứng tách rời ra được.
Cho nên không có cái cách hiểu là xây dựng trung tâm tài chính của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là trung tâm tài chính quốc gia đặt tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên chúng tôi đang kiến nghị với Trung ương sau cái diễn đàn kinh tế vừa rồi.
Tôi có ký báo cáo về cái kết quả diễn đàn đó với Thủ tướng Chính phủ.
Và đề đạt với Thủ tướng Chính phủ là.
Đưa vào chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2020 đến 2030.
Là sẽ giao cho Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng cái trung tâm tài chính quốc gia tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang mời các cơ quan tư vấn là các trường đại học quốc gia.
Đã tổ chức nhiều đoàn để đi học tập kinh nghiệm của những quốc gia.
Họ đã xây dựng những trung tâm tài chính rất thành công.
Như Thượng Hải, London và Thụy Sĩ.
Thành phố cũng đang tiếp tục triển khai.
thành phố cũng đang tiếp tục triển khai giai đoạn hai xây dựng đề án đô thị thông minh
Theo đó, đề án có 4 cấu phần quan trọng.
Đó là kho dữ liệu dùng chung và hệ sinh thái dữ liệu mở.
Thứ hai là Trung tâm Dự báo và Mô phỏng Phát triển Kinh tế Xã hội.
Thứ ba là trung tâm điều hành chỉ huy của thành phố.
Và thứ tư là Trung tâm An ninh An toàn mạng.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển khai thí điểm ở quận 1 và quận 12.
Và hầu hết các ngành của thành phố hiện nay.
Đều có đề án để gắn với nhiệm vụ chính trị của sở ngành.
Mới đây nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã chọn được nhà tư vấn của Mỹ.
Để xây dựng khu đô thị phía đông của thành phố năm hai nghìn hai mươi.
Việc lựa chọn nhà tư vấn này kỳ vọng để Thành phố Hồ Chí Minh.
Biến những ý tưởng thành những ngôn ngữ.